Thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn, nhận lời mời của Tổng thống Liên bang Nga Vladimir Putin.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng sẽ thăm chính thức Liên bang Nga từ ngày 5 đến ngày 8 tháng 9 năm 2015.
Trước thềm chuyến thăm, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã trả lời phỏng vấn của hãng thông tấn TASS Liên bang Nga.
Sau đây truyền hình nhân dân xin trân trọng giới thiệu nội dung cuộc phỏng vấn.
Hãng thông tấn TASS hỏi.
Xin đồng chí Tổng Bí thư cho biết, đồng chí mong đợi gì từ chuyến thăm chính thức hữu nghị Liên bang Nga sắp tới?
Và những vấn đề nào đồng chí muốn trao đổi với Tổng thống Vladimir Putin và lãnh đạo Liên bang Nga?
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng cho biết.
Nhận lời mời của Tổng thống Liên bang Nga Vladimir Putin.
Tôi và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam sẽ thăm chính thức Liên bang Nga trong thời gian tới.
Chuyến thăm diễn ra trong bối cảnh quan hệ hai nước đang phát triển tốt đẹp.
Đặc biệt, diễn ra trước thềm các sự kiện.
Lớn kỷ niệm 25 năm ký hiệp ước về những nguyên tắc cơ bản của quan hệ hữu nghị Việt Nam Liên bang Nga trong năm 2019.
Và 70 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Liên bang Nga vào năm 2015.
Chuyến thăm chính thức tới Liên bang Nga lần này của tôi nhằm làm sâu sắc hơn nữa quan hệ đối tác chiến lược toàn diện Việt Nga.
Tăng cường sự gắn bó chiến lược và thúc đẩy hợp tác trên tất cả các lĩnh vực.
Tôi sẽ cùng ngài Tổng thống Vladimir Putin và các nhà lãnh đạo Liên bang Nga.
Trao đổi toàn diện về quan hệ hai nước, thảo luận các phương hướng lớn và các biện pháp thúc đẩy quan hệ trên tất cả các lĩnh vực.
Trao đổi về những vấn đề quốc tế và khu vực mà hai bên cùng quan tâm.
Tôi tin tưởng rằng chuyến thăm sẽ tạo động lực mới cho quan hệ đối tác chiến lược toàn diện Việt Nga tiếp tục phát triển.
Nâng cao hơn nữa chất lượng và hiệu quả hợp tác song phương.
Vì lợi ích của nhân dân hai nước và lợi ích của hòa bình, ổn định và phát triển của châu Á Thái Bình Dương.
Tổng Bí thư chia sẻ đánh giá về quan hệ hữu nghị truyền thống và đối tác chiến lược toàn diện giữa Việt Nam và Liên bang Nga trong thời gian qua.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng cho biết.
Quan hệ hữu nghị truyền thống tốt đẹp giữa Việt Nam và Liên bang Nga có bề dày lịch sử, được thử thách qua thời gian.
Được nhiều thế hệ lãnh đạo và nhân dân hai nước dày công vun đắp.
Đây là tài sản chung vô giá của hai dân tộc, cần được giữ gìn và phát huy.
Liên bang Nga là đối tác truyền thống rất quan trọng của Việt Nam.
Trong suốt chiều dài gần 70 năm lịch sử quan hệ, nhân dân hai nước chúng ta đã cùng kề vai sát cánh, tương trợ, giúp đỡ nhau.
Tôi không thấy có vấn đề gì gây trở ngại cho việc tiếp tục phát triển và làm sâu sắc hơn quan hệ giữa hai nước.
Với truyền thống uống nước nhớ nguồn, nhân dân Việt Nam không bao giờ quên sự giúp đỡ to lớn, trí tình và hiệu quả.
Cả về tinh thần và vật chất mà nhân dân Liên Xô trước đây, trong đó có Liên bang Nga, đã dành cho nhân dân Việt Nam.
Trong sự nghiệp đấu tranh giành độc lập dân.
Tộc và công cuộc xây dựng, bảo vệ Tổ quốc ngày nay.
Có lẽ ít có nước nào trên thế giới như Việt Nam có nhiều thế hệ người Việt.
Trong đó có lãnh đạo từ trung ương đến địa phương được đào tạo và học tập tại Liên bang Nga.
Hiện nay, Liên bang Nga cũng là một trong số ít nước có nhiều người Việt Nam sinh sống và học tập nhất.
Việt Nam ngày càng thu hút và trở thành địa chỉ du lịch hấp dẫn đối với du khách Nga.
Đây là những nhân tố quan trọng góp phần củng cố mối quan hệ hữu nghị.
Hiểu biết lẫn nhau giữa nhân dân hai nước.
Việt Nam luôn coi trọng và ưu tiên củng cố, tăng cường quan hệ đối tác chiến lược toàn diện với Liên bang Nga.
Từ khi hai nước nâng tầm quan hệ lên đối tác chiến lược toàn diện vào năm 2000.
Quan hệ chính trị ngày càng có độ tin cậy cao, trao đổi đoàn các cấp.
Đặc biệt là các đoàn cấp cao diễn ra thường xuyên trên tất cả các kênh đảng, chính quyền, quốc hội, địa phương.
Hai bên duy trì nhiều cơ chế trao đổi phù hợp, có hiệu quả.
Hợp tác kinh tế thương mại, đầu tư, an ninh quốc phòng được tăng cường.
Việt Nam là nước đầu tiên ký hiệp định thương mại tự do với Liên minh Kinh tế Á Âu.
Tuy nhiên, hợp tác kinh tế thương mại song phương còn khiêm tốn.
Sau khi Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam với Liên minh Kinh tế Á Âu có hiệu lực tháng 10 năm 2000.
Kim ngạch thương mại tăng trưởng khoảng 30% trong 2 năm qua, đạt khoảng 3,5 tỷ đô la Mỹ trong năm 2015.
Như vậy là còn rất thấp, chưa tương xứng với quan hệ chính trị tốt đẹp, tiềm năng to lớn và mong muốn của hai bên.

Chúng tôi mong muốn lĩnh vực này phát triển mạnh mẽ hơn và sớm thực sự là trụ cột của quan hệ hai nước trong thời gian tới.
Có thể nói, quan hệ đối tác chiến lược toàn diện giữa Việt Nam và Liên bang Nga đang phát triển thực chất.
Ngày càng sâu sắc theo hướng bền vững.
Hãng thông tấn TASS hỏi. Việt Nam và Liên bang Nga đã có kinh nghiệm hợp tác lâu dài và thành công trong lĩnh vực năng lượng.
Xin đồng chí Tổng Bí thư nhận định về những nhiệm vụ mới trong lĩnh vực này.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng cho biết.
Tôi hoàn toàn nhất trí.
Với nhận xét như vậy, điển hình và là biểu tượng của sự hợp tác trong lĩnh vực năng lượng là nhà máy thủy điện Hòa Bình.
Một công trình do Liên Xô giúp Việt Nam xây dựng.
Mang lại hiệu quả kinh tế cao, bảo đảm an ninh năng lượng cho Việt Nam trong quá trình phát triển.
Bên cạnh đó, các liên doanh Việt Nga trong lĩnh vực dầu khí như liên doanh Vietso Petro.
Rusvietpetro, Gazprom Việt, Vietgazprom là biểu tượng của sự hợp tác giữa hai nước trong thời kỳ mới.
Mang lại hiệu quả kinh.
Tế rất tích cực cho cả Việt Nam và Liên bang Nga.
Dư địa hợp tác giữa hai nước trong lĩnh vực này còn rất lớn.
Việt Nam đang trong giai đoạn công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước.
Nhu cầu đầu tư, xây dựng và phát triển hạ tầng, năng lượng, điện là rất lớn.
Đảng, Nhà nước Việt Nam luôn hoan nghênh, tạo điều kiện thuận lợi nhất cho các doanh nghiệp của Liên bang Nga.
Tham gia vào các dự án hiện đại hóa các nhà máy điện trước đây do Liên Xô giúp xây dựng.
Cũng như các công trình mới về năng lượng.
Điều này xuất phát từ kinh nghiệm hợp tác lâu năm với Liên bang Nga.
Do Liên bang Nga có trình độ kỹ thuật công nghệ cao, đồng thời là đối tác rất tin cậy của Việt Nam.
Hợp tác trong lĩnh vực dầu khí phát triển rất năng động, là một trong những lĩnh vực hợp tác.
Mang tính chiến lược lâu dài cả về chính trị và kinh tế.
Ngành dầu khí đã trở thành ngành kinh tế mũi nhọn của Việt Nam.
Tôi đánh giá cao hiệu quả sự hợp tác của các công ty Liên bang Nga như Gazprom.
Zarubenev, Rosneft với Việt Nam.
Trong thời gian qua. Việt Nam khuyến khích, ủng hộ và sẵn sàng tạo điều kiện tốt nhất.
Cho các doanh nghiệp Liên bang Nga tiếp tục tăng cường đầu tư và hoạt động tại Việt Nam.
Hợp tác trong lĩnh vực này chúng ta không thể không kể đến một hướng quan trọng.
Đó là hợp tác sử dụng năng lượng nguyên tử vào mục đích hòa bình.
Liên Xô trước đây và Liên bang Nga ngày nay đã và đang đào tạo cho Việt Nam nhiều nhà khoa học.
Chuyên gia đầu ngành trong lĩnh vực này.
Hai nước đã thống nhất sẽ xây dựng trung tâm khoa học và công nghệ hạt nhân tại Việt Nam.
Đây là dự án rất quan trọng đối với cả hai nước.
Nhằm mục đích thúc đẩy nghiên cứu, xây dựng và phát triển tiềm lực khoa học và công nghệ hạt nhân quốc gia.
Đào tạo đội ngũ cán bộ trình độ cao, mở rộng và đẩy mạnh ứng dụng năng lượng nguyên tử.
Vào các lĩnh vực kinh tế xã hội, khoa học công nghệ.
Hãng thông tấn TASS hỏi.
Xin đồng chí Tổng Bí thư đánh giá về thực trạng và triển vọng của quan hệ hợp tác quốc phòng an ninh.
Và kỹ thuật quân sự giữa Việt Nam và Liên bang Nga.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng cho biết.
Hợp tác về quốc phòng an ninh giữa hai nước, trong đó có hợp tác kỹ thuật quân sự.
Là lĩnh vực hợp tác trọng điểm và mang tính truyền thống.
Trong thời gian qua, lĩnh vực hợp tác này đã không ngừng được mở rộng, củng cố.
Thể hiện sự tin cậy cao giữa hai nước và phù hợp với đối tác chiến lược toàn diện Việt Nam Liên bang Nga.
Tôi đánh giá cao sự hợp tác rất hiệu quả, năng động giữa hai nước.
Nhất là trên lĩnh vực hợp tác như đào tạo cán bộ.
Gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc, hải quân, quân y, kỹ thuật quân sự, công nghiệp quốc phòng.
Thời gian tới, hợp tác về quốc phòng an ninh giữa hai nước sẽ tiếp tục đóng vai trò quan trọng.
Trong tổng thể mối quan hệ đối tác chiến lược toàn diện giữa hai nước.
Xin trân trọng cảm ơn đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.